Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự sáng nay sẽ có những nội dung chính sau đây.

Sáng ngày 17 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ban vận động Quỹ vì người nghèo thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát động hưởng ứng tháng cao điểm vì người nghèo và trao tặng kinh phí xây dựng nhà tình thương.
Phương tiện sinh kế cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Tại lễ phát động, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ban vận động Quỹ vì người nghèo tp hcm.
Đã kêu gọi các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước tiếp tục chung tay.
Đồng hành cùng hệ thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp trong công tác chăm lo cho người nghèo.
Trong đợt cao điểm, Quỹ vì người nghèo thành phố dự kiến hỗ trợ kinh phí xây dựng 50 căn nhà tình thương.
Sửa chữa 195 căn nhà, trao tặng 152 phương tiện sinh kế và hỗ trợ xe lăn, học bổng.
Quà cho các hộ nghèo, sổ tiết kiệm, v v.
Cũng trong khuôn khổ buổi lễ, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ban vận động Quỹ vì người nghèo tp Hcm.
Cũng đã trao tặng kinh phí xây dựng 20 nhà tình thương và 92 phương tiện sinh kế cho các gia đình chính sách khó khăn.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn thành phố.
Với chủ đề làm theo lời Bác, phụ nữ quân đội tô thắm truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Vừa qua tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân đã tổ chức liên hoan tuyên truyền viên giỏi.
Phụ nữ quân đội năm 2019 khu vực phía Nam.
Đây là sự kiện hướng tới chào mừng kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam ngày 20 tháng 10.
Tham gia Liên hoan tuyên truyền viên giỏi phụ nữ quân đội năm 2019 khu vực phía Nam năm nay.
Có 10 chương trình của các cơ quan đơn vị.
Nhiều chương trình được xây dựng công phu, sáng tạo, phản ánh sinh động văn hóa vùng miền.
Đây cũng là dịp rất là ý nghĩa để em được giao lưu học hỏi với rất là nhiều cán bộ hội viên của các cái đơn vị trong toàn quân.
Đến với liên hoan lần này thì phụ nữ hải quân chúng tôi muốn gửi gắm đến phụ nữ toàn quân.
Những gương điển hình tiên tiến của phụ nữ hải quân.
Và chúng tôi muốn gửi gắm tình yêu quê hương biển đảo đến lan tỏa đến phụ nữ của toàn quân.
Nhiều đơn vị đã lồng ghép tuyên truyền về kết quả phụ nữ đơn vị.
Thực hiện lời Bác dạy, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó có nhiều tấm gương phụ nữ chịu thương, chịu khó, hy sinh vượt lên mọi khó khăn trong cuộc sống.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, là hậu phương vững chắc để chồng yên tâm công tác.
Chúng ta đều thấy những tấm gương điển hình tiên tiến của phụ nữ quân đội.
Dù bất luận trong hoàn cảnh nào, khó khăn đến đâu thì phụ nữ quân đội vẫn luôn luôn vượt lên trên hoàn cảnh.
Để phấn đấu học tập tốt, rèn luyện tốt và công tác tốt cũng như xây dựng gia đình hạnh phúc.
Tất cả những điều đó đều là sự phấn đấu để học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Cũng như lời dạy thiêng liêng của Người.
Kết quả liên hoan tuyên truyền viên giỏi phụ nữ quân đội 2019 khu vực phía Nam.
Đã góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cơ quan đơn vị.
Phát huy bản chất truyền thống tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Dịch bệnh tả lợn châu Phi tại nước ta đã từng bước kiểm soát tốt hơn.
Tuy nhiên, các nước chung quanh có đường biên giới giáp với Việt Nam.
Bệnh dịch này vẫn xảy ra trầm trọng và có diễn biến phức tạp.
Do đó, vừa qua Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh đã có công văn gửi thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Và các ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Về việc tăng cường kiểm soát vận chuyển lợn, sản phẩm từ lợn qua biên giới. Nội dung chính của công văn đề nghị Ban chỉ.
Đạo 389 quốc gia chỉ đạo đôn đốc Ban chỉ đạo 389 các tỉnh biên giới.
Thành lập đoàn công tác trực tiếp đến các địa bàn trọng điểm để hướng dẫn, đôn đốc, kiểm tra.
Các biện pháp ngăn chặn, kịp thời phát hiện và xử lý, chấm dứt tình trạng vận chuyển trái phép.
Động vật, sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn và các sản phẩm từ lợn ra vào Việt Nam.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát.
Đặc biệt tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở, khu vực biên giới để kịp thời phát hiện và xử lý.
Nghiêm các trường hợp buôn bán, giết mổ, vận chuyển lợn, sản phẩm lợn không bảo đảm an toàn.
Làm lây lan dịch bệnh, bảo đảm sớm chấm dứt tình trạng nhập lậu, vận chuyển, buôn bán trái phép.
Động vật, sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn, sản phẩm lợn ra vào Việt Nam. Trường hợp bắt được.
Các lô hàng động vật, sản phẩm động vật vận chuyển bất hợp pháp thì phải tiêu hủy ngay.
Theo thống kê của Sở Giao thông và Vận tải tp Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn đã xảy ra.
Vụ tai nạn giao thông, làm chết 42 người, bị thương 26 người so với cùng kỳ năm trước. Số vụ.
Tai nạn và số người chết không tăng, không giảm, bị thương giảm 38%.
Trong 9 tháng qua, thành phố Đà Nẵng đã chỉ.
Đạo lực lượng chức năng xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lắp đặt camera giám sát và xử lý vi phạm trên các tuyến đường, ra soát những bất cập trong.
Tổ chức giao thông trong những tháng cuối năm 2019, Đà Nẵng phấn đấu kiềm chế, kéo giảm tai.
Nạn giao thông từ 5% trở lên trên ba tiêu chí so với năm 2018, giao các sở ngành liên quan tổ chức.
Tốt các nhiệm vụ theo phân công, trong đó công an thành phố triển khai các lực lượng ra quân.
Xử lý vi phạm theo các chuyên đề, nhất là hành vi vi phạm dẫn đến nguy cơ gây ra tai nạn giao thông.
Như đi không đúng phần đường, làn đường, vượt đèn tín hiệu giao thông, lạm dụng nồng độ cồn, chất kích thích, ma túy.
Sở Công Thương Tp Hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân Tp Hcm về việc kiến nghị đẩy mạnh sử dụng điện mặt trời trên địa bàn thành phố.
Theo đó, đơn vị liên quan như Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Tổng công ty Điện lực.
xây dựng kế hoạch phát triển tổng thể điện mặt trời áp máy của thành phố giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hiện nay còn vướng mắt về thủ tục đầu tư, nguồn vốn, vấn đề chủ sở hữu mái nhà công sở, cơ chế chính sách.
Nên cần nghiên cứu tìm ra giải pháp thích hợp để triển khai sử dụng điện mặt trời trên mái nhà ở thành phố có hiệu quả.
Do đó, Sở Công Thương đề nghị Tổng công ty Điện lực thành phố xây dựng dự thảo giải pháp, hoàn thiện kế hoạch phát triển tổng thể.
Sớm trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét phê duyệt.
Thưa quý vị, thời điểm giao mùa là lúc lượng bệnh nhân mắc các bệnh liên quan tới đường hô hấp, đặc biệt là nhiễm cúm gia tăng.
Dù là căn bệnh phổ biến, tuy nhiên các chủng virus của các bệnh này đều có sự biến đổi hàng năm.
Vì vậy người dân không nên chủ quan. Đây là khuyến cáo được đưa ra từ khoa hô hấp Bệnh viện Bạch Mai.
Theo bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai, các bệnh về hô hấp, trong đó phổ biến nhất là các bệnh cúm gia tăng nhanh trong cộng đồng.
Tại giai đoạn giao mùa. Cùng với các nguyên nhân từ ô nhiễm môi trường, bệnh có thể sẽ diễn biến nặng hơn.
Nếu như không có biện pháp phòng tránh, điều trị hợp lý kịp thời.
Đặc biệt là trong những cái mùa chuyển giao như thế này thì cái thời tiết lạnh, rồi nếu bệnh nhân mà không giữ ấm.
Thì có thể bị nhiễm khuẩn đường hô hấp trên. Tức là ban đầu có thể chỉ là hắt hơi, sổ mũi, sau đó đau họng.
Và dần dần những cái vi khuẩn đó có thể lan xuống đường hô hấp dưới và dẫn đến là bệnh nhân sẽ bị đợt cấp của bệnh phổi tắc nghẽn.
Còn hơn nữa là hiện tại trong tình trạng thời tiết của Hà Nội hiện nay thì cũng rất nhiều khói bụi.
Trong các thông tin phương tiện truyền thông cũng đã nêu rồi, thì nếu mà bệnh nhân mà ra ngoài mà không đeo khẩu trang.
Thì hít phải những khói bụi đấy là cũng có thể bị đợt cấp.
Theo các bác sĩ, cúm là căn bệnh phổ biến, dễ nhiễm và đa số dễ dàng chữa khỏi.
Tuy nhiên, hàng năm các chủng virus cúm đều có sự biến đổi, vì vậy người dân không thể chủ quan.
Của trẻ em và đặc biệt là những người nhiều tuổi.
Thì đây là hai cái đối tượng mà khi mà nhiễm cúm thì nó cũng rất là nặng nề.
Cho nên là đối với trẻ em thì đặc biệt là những cái đứa trẻ mà nó hay bị những cái nhiễm trùng hô hấp đi.
Nhiễm trùng hô hấp lại thì bố mẹ cũng phải hết sức lưu ý giữ gìn cho con để tránh lạnh.
Rồi thì nếu mà ở nhà trẻ, ở môi trường mà có trường hợp nhiễm cúm thì cũng phải có những cái biện pháp phòng tránh.
Bên cạnh những đối tượng dễ tổn thương như trẻ em và người già.
Thì cả những người có tình trạng sức khỏe tốt ở những độ tuổi khác cũng không được chủ quan.
Mà cần chủ động thực hiện bảo vệ sức khỏe bằng những biện pháp như tiêm phòng vaccine hàng năm.
Ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, khi có biểu hiện viêm đường hô hấp nên khám và điều trị ngay, không để bệnh nặng thêm.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 10 tại Hà Nội, Bệnh viện E đã tổ chức hội nghị khoa học nhân dịp kỷ niệm 52 năm.
Ngày thành lập bệnh viện.
Hội nghị thu hút sự tham gia của khoảng 1.000 đại biểu.
Với hơn 70 đề tài nghiên cứu từ các nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Trong những năm qua, Bệnh viện E đã tích cực học tập, làm chủ nhiều kỹ thuật tiên tiến tầm cỡ quốc gia và quốc tế.
Như phẫu thuật và can thiệp tim mạch, phẫu thuật thần kinh, sọ não, chấn thương chỉnh hình, phẫu thuật và điều trị sản phụ khoa.
Sự phối hợp chặt chẽ giữa các chuyên khoa như sản tim mạch hay sự phối hợp giữa các chuyên khoa tim mạch hồi sức tích cực.
Ngoại khoa tổng hợp, gây mê hồi sức đã cứu sống nhiều bệnh nhân nguy kịch.
Hội nghị khoa học này là dịp để bệnh viện tổng kết quá trình làm việc, giảng dạy, nghiên cứu khoa học, gặp gỡ.
Giao lưu với các đồng nghiệp trong và ngoài nước nhằm nâng cao năng lực chuyên môn, trao dồi và cập nhật kiến thức.
Để phục vụ bệnh nhân cũng như công tác giảng dạy.
Thời gian tới, những chuyên ngành thế mạnh của bệnh viện như tim mạch, lồng ngực cũng sẽ được tiếp tục đẩy mạnh phát triển.
Để bệnh viện luôn là địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy của nhân dân.
Một trong những cách thức quản lý người khuyết tật trí tuệ hiệu quả là lao động trị liệu phục hồi chức năng với những việc làm phù hợp.
Và tại Phú Thọ, một số lớp học lao động thông qua các công việc cụ thể đã lần lượt được mở ra.
Trở thành một phương thức trị liệu mới mang lại hiệu quả cao, giúp người khuyết tật trí tuệ dần phục hồi tư duy.
Ý chí vươn lên hòa nhập cộng đồng.
Từng là giáo viên mầm non tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn.
Anh Trần Văn Đạo bị mắc bệnh tâm thần cách đây 20 năm.
Những năm bị mắc bệnh, anh trở nên hung hãn, đánh chửi vợ con, đốt nhà, buộc gia đình phải xích, nhốt.
Sau nhiều năm điều trị tại nhà không có dấu hiệu phục hồi.
Năm 2017, anh Đạo được gia đình đưa vào trung tâm để điều trị.
Qua hơn 2 năm điều trị tại đây, nhận thức của anh dần được phục hồi thông qua điều trị bằng hóa dược và lao động trị liệu.
Vào trung tâm này thì có học đan chiếu với phơi ván, trồng đồi.
Trồng cây có múi, cây bưởi đấy.
Vào đây nó tỉnh táo, uống thuốc đầy đủ điều độ nó tỉnh táo thì nghe cảm thấy nó công việc làm cũng thấy bình thường và thấy thoải mái hơn.
Trung tâm trợ giúp xã hội và phục hồi chức năng người tâm thần tỉnh Phú Thọ.
Đang chữa trị, chăm sóc và phục hồi chức năng cho trên 180 bệnh nhân tâm thần.
Người dối loạn tâm trí và các đối tượng xã hội khác theo quy định của pháp luật.
Để tạo cơ hội cho người khuyết tật vươn lên, trung.
Tâm đã mở nhiều lớp đào tạo nghề như đan chiếu trúc, phơi bóc ván gỗ, trồng rau, chăm sóc vườn cây dược liệu.
Nhờ đó, từ năm 2014 đến nay, trung tâm đã giúp trên 50 người bệnh tái hòa nhập cộng đồng, tự tin hơn trong cuộc sống.
Mục tiêu thì cũng mang tính xã hội là chính, bởi vì cái hiệu quả kinh tế có thể đem lại nó.
Về giá trị thì nó không cao.
Thế nhưng cái mục tiêu về xã hội nó rất là lớn để họ cảm thấy họ không bị mặc cảm.
Họ không bị cảm thấy là mình bị thừa, bị xa lánh, bị kỳ thị.
Mà họ vẫn cảm thấy là mình có ích cho xã hội, cho bản thân.
Khi tham gia vào các hoạt động đấy thì phục hồi được cái chức năng tư duy của họ.
Cái suy nghĩ của họ rất là hiệu quả và rất là hữu ích đối với lại bệnh nhân tâm thần.
Tỉnh Phú Thọ hiện có khoảng 30 gia đình có người khuyết tật thuộc hộ nghèo cần được giúp đỡ.
Việc triển khai hiệu quả công tác chăm sóc người khuyết tật đã có phần nâng cao nhận thức trách nhiệm.
Của các cấp, ngành và cộng đồng trong việc thực hiện luật pháp, chính sách đối với người khuyết tật.
Tạo cơ hội bình đẳng cho họ trong tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản, phát huy khả năng của mình, tự lực trong cuộc sống.
Hôm qua, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị chuyên đề về tình hình đầu tư và xuất khẩu Thành phố Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2000-2019 nhằm đánh giá thực trạng hoạt động xuất khẩu và đề xuất định hướng giải pháp thúc đẩy xuất khẩu của thành phố trong thời gian tới.
Năm 2018, kim ngạch xuất khẩu của thành phố ước đạt 38 tỷ đô la Mỹ.
Riêng 9 tháng năm 2019, ước đạt 30,7 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Dự kiến năm 2019, các sản phẩm máy tính, linh kiện điện tử, dệt may, giày dép, máy móc thiết bị dụng cụ ước đạt hơn 17,7 tỷ đô la Mỹ.
Và nhiều mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu hơn 500 triệu đô la Mỹ một năm như gạo, thủy hải sản, hàng rau quả.
Tốc độ tăng trưởng trong 10 năm trở lại đây ở mức không cao, dưới 10% một năm.
Cơ cấu xuất khẩu chậm chuyển dịch và chịu tác động mạnh diễn biến kinh tế của thế giới.
Thời gian tới, thành phố tập trung phân tích vị trí hàng hóa của thành phố đang đứng ở đâu trong tổng thể hàng hóa của thế giới.
Nguyên nhân và những vướng mắt trong hoạt động xuất khẩu của thành phố, đề xuất những giải pháp cụ thể và khả thi.
Tháo gỡ những vướng mắc, khó khăn có thể triển khai thực hiện trong trước mắt, lâu dài, cần sự hỗ trợ, phối hợp của bộ ngành trung ương.
Sau gần 2 năm triển khai, đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã thu được những kết quả đáng khích lệ.
Đề án đã giúp cho nhiều chị em thực hiện được ý tưởng kinh doanh của mình trong nhiều lĩnh vực, khẳng định vai trò của phụ nữ với phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2015, khi đàn bò cho sữa mà không tìm được đầu ra do giá sữa tươi quá rẻ, chị Nguyễn Thị Thịnh đã quyết định tìm hướng đi riêng.
Thay đổi quy trình chăn nuôi bò khép kín theo hướng quy mô gia trại, chế biến sữa sạch, chất lượng dinh dưỡng cao.
Hướng đến đối tượng khách hàng là những người tiêu dùng sản phẩm sạch, xây dựng mối quan hệ chặt chẽ bền vững giữa người sản xuất và người tiêu dùng.
Với cam kết chất lượng từ khâu sản xuất, chế biến và phân phối.
Đến nay, sản phẩm sữa tươi và các chế phẩm từ sữa mang nhãn hiệu Mục Đồng đã tìm được chỗ đứng trên thị trường.
Doanh thu hàng năm đạt từ 5 đến 7 tỷ đồng, bước đầu khẳng định hướng đi đúng đắn của chị.
Không có đầu ra. Thì chính từ cái việc mà không có đầu ra của sản phẩm ấy thì chúng mình đã phải tự đứng lên để tự sản xuất, tự chế biến và tìm đầu ra cho sản phẩm của mình với một cái phương thức chăn nuôi hoàn toàn khác biệt.
Ở đây hoàn toàn là bò không sử dụng thức ăn công nghiệp cũng như là thức ăn có nguồn gốc biến đổi gen.
Về cái quy trình chế biến thì đảm bảo cái sản phẩm đầu ra là hoàn toàn không chứa những cái kích tố tăng sữa.
Kích thích tố tăng trọng cũng như là không tồn dư kháng sinh và không sử dụng chất bảo quản.
Sau gần 2 năm triển khai, các cấp hội Liên hiệp Phụ nữ trong tỉnh Hà Nam đã phối hợp hỗ trợ thành lập mới 5 hợp tác xã.
Và 14 tổ hợp tác do phụ nữ đảm nhiệm, phối hợp với bưu điện cung cấp hỗ trợ hội viên.
Phụ nữ bán sản phẩm tiêu dùng với tổng doanh thu gần 300 triệu đồng, hỗ trợ vốn vay và vận chuyển sản phẩm.
Giúp trên 200 phụ nữ mới khởi sự kinh doanh bán sản phẩm Nestle với doanh thu trên 3 tỷ đồng.
Trong thời gian tới thì Hội Phụ nữ tỉnh chúng tôi sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Triển khai cái đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp trong các năm tiếp theo của giai đoạn.
Tập trung vào việc tổ chức các lớp đào tạo, phối hợp để nâng cao những kiến thức cho chị em phụ nữ có ý tưởng khởi nghiệp.
Về hỗ trợ về khởi sự kinh doanh, về quản trị doanh nghiệp.
Hội Phụ nữ tỉnh Hà Nam đặt ra mục tiêu phụ nữ phát triển kinh tế gia đình.
Đồng thời tham gia phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Mỗi hội viên phụ nữ sẽ phát huy nội lực của mình để cùng tham gia vào xây dựng gia đình hạnh phúc và sự phát triển của xã hội.
Mới đây tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra đêm nhạc mang tên Ngắm nhìn thế giới.
Chương trình do Học viện Âm nhạc Quốc gia, Quỹ Thiện Nhân và những người bạn phối hợp với cùng một số đơn vị tổ chức.
Ngắm nhìn thế giới Look at the World không chỉ là một điểm hẹn văn hóa dành cho người yêu nghệ thuật.
Mà còn là nơi để lan tỏa yêu thương.
Đêm nhạc là một chương trình hợp xướng quốc tế với sự góp mặt của các nghệ sĩ piano Italia, Hàn Quốc và Việt Nam.
Toàn bộ số tiền bán vé của chương trình được quyên góp cho quỹ thiện nhân và những người bạn.
Để mang lại cơ hội được hoàn thiện cơ thể, hòa nhập với cuộc đời cho những em nhỏ bất hạnh.
Trong đêm nhạc còn diễn ra sự kiện đấu giá hai bức tranh của họa sĩ Văn Dương Thành nhằm quyên góp tiền cho quỹ.
Ban tổ chức chương trình cho biết toàn bộ số tiền thu được trong đêm nhạc sẽ hỗ trợ hoàn toàn chi phí phẫu thuật.
Cho khoảng 8 đến 9 em nhỏ kém may mắn, khiếm khuyết bộ phận sinh dục, phẫu thuật trong tháng 11 này.
Chiều qua tại Trung tâm Giám định và Triển lãm tác phẩm mỹ thuật đã tổ chức khai mạc Festival nhiếp ảnh trẻ lần thứ ba năm 2019.
Chương trình bắt đầu từ năm 2015 và cứ định kỳ 2 năm được tổ chức một lần, dành cho các tác giả nhiếp ảnh trẻ từ 18 đến 35 tuổi trên cả nước.
Qua 2 năm tổ chức, Festival nhiếp ảnh trẻ đã nhận được sự ủng hộ, tham gia khá đông đảo của các nhà nhiếp ảnh trẻ tuổi.
Năm 2019, Festival nhiếp ảnh trẻ có chủ đề Việt Nam hôm nay với hai thể loại ảnh, ảnh hiện thực và ảnh thể nghiệm, ý niệm.
Sau hơn 3 tháng phát động, ban tổ chức nhận được hơn 2.000 tác phẩm ở cả hai thể loại.
Ban tổ chức chọn ra 197 tác phẩm của 112 tác giả để trưng bày tại festival.
Trong đó giải nhất thể loại ảnh hiện thực được trao cho tác giả Phan Thị Khánh.
Với tác phẩm Landmark 81 Khát vọng vươn cao.
Giải nhất thể loại ảnh thể nghiệm ý niệm được trao cho tác giả Trần Bảo Hòa.
Với tác phẩm mang tên Khi giọt nước mắt rừng cạn khô.
Festival nhiếp ảnh trẻ là một sân chơi hấp dẫn, có sức cuốn hút với các nhiếp ảnh trẻ.
Đây cũng là cầu nối để giới trẻ yêu thích nhiếp ảnh trong cả nước được giao lưu, học tập những kinh nghiệm lẫn nhau.
Đồng thời bổ sung đội ngũ kế cận cho lực lượng nhiếp ảnh Việt Nam.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 10.
Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Bình Thuận lần thứ ba năm 2019 đã được tổ chức.
Với sự tham dự của 250 đại biểu, đại diện cho hơn 101 người của 34 dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Đến nay, 100% vùng đồng bào dân tộc thiểu số có đường ô tô thảm nhựa thông suốt đến trung tâm xã.
Được phủ sóng truyền hình phát thanh.
Số hộ sử dụng điện lưới quốc gia, 88,3% hộ sử dụng nước sạch hợp vệ sinh.
Trên 17 xã thuần đồng bào dân tộc thiểu số có nhà văn hóa xã.
Hộ đồng bào dân tộc thiểu số vùng khó khăn, diện hộ nghèo được cấp miễn phí thẻ bảo hiểm y tế.
Đến nay, tại 17 xã thuần đồng bào dân tộc thiểu số đã có 4 xã được công nhận đạt chuẩn xã nông thôn mới.
Trong giai đoạn 2019-2024, Bình Thuận phát huy tối đa nội lực, biến lợi thế tiềm năng thành nguồn lực quan trọng để tự lực vươn lên, phát triển và hội nhập.
Phấn đấu không để khoảng cách phát triển giữa vùng đồng bào dân tộc thiểu số với các vùng miền khác tiếp tục nới rộng.
Còn tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Kon Tum đã tổ chức Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Kon Tum lần thứ 7, nhiệm kỳ.
Tham gia đại hội có 241 đại biểu là những cán bộ hội, đoàn viên ưu tú, tiêu biểu cho trí tuệ nhiệt huyết, hoài bão lớn, đại diện cho hơn 290.
Hội viên thanh niên trong toàn tỉnh về dự đại hội.
Trong nhiệm kỳ qua, tổ chức hội các cấp đã bám sát, cụ thể hóa và thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Con Tum lần thứ 6.
Với tinh thần đâu Đảng cần, thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Nhiều chương trình phong trào được các cấp hội thực hiện sáng tạo, thiết thực, hiệu quả, có tính xã hội rộng rãi.
Trong phần tin quốc tế, dư luận trái chiều về thỏa thuận mới giữa Anh và EU.
Mỹ và Trung Quốc cụ thể hóa thỏa thuận thương mại.
Thưa quý vị, sau khi Thủ tướng Anh Boris Johnson và giới chức Liên minh châu Âu EU xác nhận đạt được thỏa thuận Brexit.
Lãnh đạo công đảng đối lập Jeremy Corbyn đã kêu gọi các nghị sĩ bác bỏ dự thảo thỏa thuận này.
Trong tuyên bố, ông Jeremy Corbyn cho rằng.
Thủ tướng Boris Johnson đã thương lượng một thỏa thuận còn tồi tệ hơn so với thỏa thuận mà bà Theresa May đã đàm phán.
Ông cảnh báo những đề xuất mới của Thủ tướng Johnson có thể gây rủi ro đối với an toàn thực phẩm.
Cũng như nguy cơ hệ thống chăm sóc y tế công và miễn phí mà nước này ấp ủ rơi vào các tay tập đoàn tư nhân của Mỹ.
Thỏa thuận Brexit mới của Thủ tướng Johnson cũng vấp phải sự phản đối của Đảng Dân Chủ Tự do đối lập.
Theo lãnh đạo của đảng này, thỏa thuận mới sẽ tác động tới nhiều lĩnh vực như kinh tế, dịch vụ công cộng và môi trường tại Anh.
Trong khi đó, lãnh đạo của Đảng Dân tộc Scotland tuyên bố sẽ không bỏ phiếu ủng hộ thỏa thuận Brexit mới của Thủ tướng Johnson tại Quốc hội.
Tuy nhiên, Chủ tịch Hạ viện của Anh Jacob Rees-Mogg lại cho rằng Anh đã đạt được một thỏa thuận tốt đẹp với EU và bảo đảm Anh là một liên minh hải quan duy nhất.
Còn đa số lãnh đạo các nước EU thì cho rằng thỏa thuận mới công bằng, hợp lý và phù hợp với nguyên tắc của khối.
Sau một tuần Thổ Nhĩ Kỳ phát động chiến dịch tấn công nhằm vào các lực lượng người Kurd.
Lực lượng người quốc Syri đã có 673 thành viên thiệt mạng. Hiện chiến dịch của Thổ Nhĩ Kỳ chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Nhiều quốc gia đang kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ rút quân và ngừng các hoạt động quân sự ở Syri.
Thì Ankara đã khẳng định quyết tâm tiếp tục chống lại lực lượng dân chủ Syri, với đa số là thành viên người Kurd mà nước này coi là khủng bố.
Thổ Nhĩ Kỳ đã tiếp tục huy động lực lượng tới biên giới với Syri.
Trong khi đó, quân đội Syri đã tiến vào thành phố Ain Kobani theo thỏa thuận với người quốc và được quân đội Nga hỗ trợ.
Một số cuộc đụng độ đã xảy ra.
Theo hãng thông tấn nhà nước Syri, một máy bay không người lái của Thổ Nhĩ Kỳ đã bị bắn rơi tại một ngôi làng thuộc tỉnh Al-Asake, phía đông bắc Syri.
Mỹ và Trung Quốc đang xúc tiến soạn thảo văn bản thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 để lãnh đạo hai nước ký vào tháng tới.
Thông tin này được Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin đưa ra mới đây.
Phía Mỹ cho biết, thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 sẽ bao gồm một nội dung khá rộng về bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ của Mỹ tại Trung Quốc.
Vấn đề mở cửa thị trường dịch vụ tài chính của Trung Quốc, vấn đề cơ cấu nông nghiệp và tiền tệ.
Một số nội dung như chuyển giao công nghệ cũng như các dịch vụ phi tài chính sẽ được giải quyết trong giai đoạn đàm phán thứ hai.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin thông báo, ông và đại diện thương mại của Mỹ Robert Lighthizer sẽ thảo luận với Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc qua điện thoại.
Và sau đó ba người có thể gặp nhau tại Santiago của Chile trước khi cuộc gặp giữa Tổng thống Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình dự kiến diễn ra bên lề hội nghị cấp cao APEC trong hai ngày 16 và ngày 17 tháng 11 tới.
Trong khi đó, Bộ Thương mại Trung Quốc bày tỏ hy vọng sẽ đạt được thỏa thuận giai đoạn 1 với Mỹ càng sớm càng tốt.
Cũng như đạt được tiến bộ trong việc hai nước hủy bỏ áp thuế lên các mặt hàng của nhau.
Mới đây, cơ quan điều tra Anh, Mỹ đã bắt hàng trăm người trên toàn thế giới.
Sau khi đánh sập một trang web đen khiêu dâm trẻ em đặt tại Hàn Quốc.
Trang web này đã bán những video khủng khiếp để lấy tiền ảo.
Các quan chức từ Mỹ, Anh và Hàn Quốc mô tả mạng lưới này là một trong những hoạt động khiêu dâm trẻ em lớn nhất mà họ từng gặp từ trước tới nay.
Hơn 300 người thuộc 38 quốc gia đã bị cơ quan điều tra bắt khẩn cấp.
Bộ Tư pháp của Mỹ đã giải cứu được ít nhất 23 nạn nhân vị thành niên ở Mỹ, Anh và Tây Ban Nha đang bị những người dùng trang web này lạm dụng.
Trang web đen này đã dựa vào tiền điện tử Bitcoin để bán quyền truy cập vào 250.000 video mô tả lạm dụng tình dục trẻ em.
Đây là một trong những trang web đầu tiên kiếm tiền từ nội dung khiêu dâm trẻ em thông qua Bitcoin.
Nó cho phép người dùng che giấu danh tính của mình trong các giao dịch tài chính.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
xin kính chào và hẹn gặp lại